Thưa quý vị và các bạn, Tân Phú là huyện miền núi nằm ở phía bắc của tỉnh Đồng Nai.
Giáp với các tỉnh Lâm Đồng, Bình Thuận, Bình Phước.
Địa bàn rộng, nhiều xã trên địa bàn huyện có nguồn tài nguyên khoáng sản, đặc biệt là cát rất phong phú.
Tuy nhiên, giao thông đi lại tại đây là khó khăn, lực lượng quản lý mỏng.
Nên một số đối tượng cát tặc đã lợi dụng để khai thác trái phép, gây sạt lở bờ sông, hoa màu.
Cạn kiệt nguồn tài nguyên khoáng sản, ảnh hưởng đến canh tác của người dân và môi trường sinh thái.
Trước thực trạng trên, Công an huyện Tân Phú đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa và đấu tranh mạnh với các hành vi vi phạm.
Đây là hình ảnh doanh nghiệp tư nhân Thiên Hiệp Thành khai thác cát trái phép trên sông Đạ Quay, đoạn thuộc ấp 3, xã Nam Cát Tiên.
Mặc dù doanh nghiệp này được UBND tỉnh Lâm Đồng cấp giấy phép khai thác cát nửa sông Đạ Quay bên phía tỉnh Lâm Đồng.
Nhưng lại đưa ghe cùng máy móc, ống hút công suất lớn đến gần sát bờ sông bên phía Đồng Nai khai thác.
Làm sạt lở bờ sông khiến người dân vô cùng bức xúc.
Ngay sau đó, doanh nghiệp này đã bị Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lâm Đồng yêu cầu tạm dừng khai thác cát tại sông trên.
Ngày 25 tháng 6 năm 2019, kiểm tra khu đất gần bờ sông Đồng Nai thuộc tổ 11, ấp 4, xã Tà Lài.
Lực lượng liên ngành phát hiện Nguyễn Thanh Việt đang khai thác cát trái phép.
Lực lượng chức năng tạm giữ 180 mét khối cát cùng nhiều máy móc, phương tiện để hút và vận chuyển cát.
Tại một số sông suối nhỏ và cái địa bàn xa xôi thì một số đối tượng có sử dụng một cái máy nổ đặt trên cái thùng phi.
Đặt trên mặt nước ở cái suối nhỏ hoặc là cái rạch nhỏ để thực hiện cái hành vi khai thác cát mang tính nhỏ lẻ.
Thì khối lượng khai thác thì không đáng kể.
Tuy nhiên thì đây là cái hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thì chúng tôi đã xử lý dứt điểm các trường hợp này. Từ đầu năm.
Năm 2019 đến nay, Công an huyện Tân Phú đã phát hiện xử lý 7 vụ, 7 đối tượng khai thác khoáng sản trái phép.
Trong đó có 5 vụ khai thác cát, phạt tiền gần 180 triệu đồng.
Địa bàn xảy ra khai thác cát trái phép chủ yếu trên lưu vực sông La Ngà và sông Đồng Nai.
Lực lượng chức năng đã áp dụng nhiều biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh với nạn khai thác cát trái phép.
Nhưng do nhu cầu xây dựng tăng cao, lợi nhuận thu được từ khai thác cát lớn.
Nên một số đối tượng vẫn lén lút khai thác vượt ra ngoài vị trí được cấp phép.
Hoặc lợi dụng địa bàn xa xôi hẻo lánh để hoạt động.
Tục sẽ tham mưu cho huyện ủy ban.
Có cái văn bản để tăng cường công tác quản lý khoáng sản nói chung tại từng địa bàn, tại từng địa bàn từng xã.
Gắn trách nhiệm của người đứng đầu Ủy ban xã đối với công tác quản lý khoáng sản.
Đồng thời cũng tham mưu cho ban huyện có cái quy hoạch về các cái đoạn sông hoặc là các vị trí.
Để bảo đảm cái nhu cầu về cát xây dựng, đất san lấp trên địa bàn.
Nhất là giai đoạn hiện nay là huyện đang triển khai cái nông thôn mới nâng cao.
Tại vì phát triển kinh tế thì kéo theo là cái nhu cầu về khoáng sản, nhu cầu về san lấp sẽ tăng cao.
Nên là có phải có quy hoạch.
Để bảo đảm được cái phát triển kinh tế, đồng thời là thực hiện tốt công tác quản lý khoáng sản.
Đối tượng cát tặc không chỉ sử dụng các phương tiện có trọng tải, công suất lớn như ghe, thuyền, xe tải để bơm hút cát.
Mà gần đây, lực lượng chức năng ở địa phương còn phát hiện sử dụng cả thùng phi, xe máy xới làm phương tiện hoạt động khai thác cát trái phép.
Để siết chặt quản lý nguồn tài nguyên khoáng sản trên địa bàn huyện, lực lượng chức năng đã đề ra một số giải pháp giải quyết dứt điểm.
Không để nạn khai thác cát trái phép hoành hành trên địa bàn.
Công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Văn Tâm.
Trú tại huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 7 tháng 9, Tâm đi xe máy cùng với em ruột là Huỳnh Văn Phước đến đoạn đường gần chợ Ngọc Thành, xã Ngọc Thành, huyện Rồng Riềng.
Thì bị tổ tuần tra giao thông công an xã Ngọc Thành dừng phương tiện để kiểm tra.
Do Phước không mang theo giấy tờ xe nên được tổ tuần tra cho về nhà lấy.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau, Phước quay lại, không những không xuất trình được giấy tờ xe mà còn có lời nói hành động thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Đặc biệt, Tâm tiếp tục có hành động tấn công một đồng chí công an xã.
Sau đó đã bị lực lượng chức năng khống chế đưa về trụ sở để làm việc.
Lấy trộm tài sản rồi sau đó yêu cầu nạn nhân chuộc lại chính tài sản đã mất.
Đối tượng Nguyễn Văn Tý trú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa bị.
Công an huyện Hồng Dân tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 9, nhận được tin báo của nữ nhận nhân về việc có đối tượng yêu cầu chị chuộc lại tài sản của mình bị mất trước đó với số tiền 5 triệu đồng.
Lực lượng công an huyện Hồng Dân đã tiến hành bố trí lực lượng bắt quả tang khi đối tượng Nguyễn Văn Tý đang nhận tiền của bị hại.
Tại cơ quan công an, Tý khai nhận đã lấy trộm điện thoại di động của nạn nhân.
Sau đó gọi điện thoại yêu cầu nạn nhân đưa tiền để chuộc lại tài sản.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa tập trung điều tra, đấu tranh và bắt giữ hai đối tượng gây ra các vụ cướp giật tài sản là điện thoại của một số phụ nữ trên địa bàn.
Qua vụ án cho thấy một số người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ, khi tham gia giao thông vẫn còn sơ hở, mất cảnh giác trong việc quản lý, bảo vệ tài sản của mình để các đối tượng lợi dụng hoạt động phạm tội.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Vũ Văn Huy và Ngô.
Ngọc Khanh, cùng chú tại phường Lương Sơn, thành phố Thái Nguyên.
Với thủ đoạn sử dụng xe máy đi lang thang trên các địa bàn phường Trưng Vương, Thịnh Đán, Tích Lương, Phú Xá, phát hiện phụ nữ sử dụng điện thoại di động hớ hênh nhưng nghe hay nhắn tin khi đang tham gia giao thông.
Hai đối tượng nhanh chóng tiếp cận cướp điện thoại rồi phóng xe tốc độ cao để tẩu thoát.
Tôi và Khanh ra đường để sử dụng xe gắn máy để có mục đích đi cướp và chủ yếu là cướp những phụ nữ.
Thường gặp những người đang nghe điện thoại hoặc đang nhắn tin thì em quay lại áp sát và giật điện thoại của nạn nhân ạ.
Em dùng số tiền bán được để chia nhau để tiêu xài cá nhân.
Trong các vụ cướp, Huy là người điều khiển xe máy áp sát các bị hại, còn Khanh là người cướp điện thoại.
Từ đầu tháng 8 đến đầu tháng 9 năm 2019, với thủ đoạn nói trên, hai đối tượng đã thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Được biết, Huy và Khanh là hai đối tượng có tiền án về tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Bị Tòa án Nhân dân thành phố Thái Nguyên xử phạt lần lượt là 30 tháng và 24 tháng tù giam vào các năm 2015 và 2017.
Qua quá trình điều tra các vụ án về cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Thái Nguyên vừa qua.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an Thái Nguyên cũng có những khuyến cáo đối với những người trong khi tham gia giao thông.
Thì không được sử dụng điện thoại di động hoặc là chú ý về việc là bảo quản tài sản.
Mình điện thoại đút túi nhưng mà cần phải đút sâu và không được để hở điện thoại ra.
Hoặc là những cái tài sản khác có giá trị thì chúng ta cũng là phải để vào trong cốp xe.
Hoặc là những bảo quản trước khi tham gia phương tiện giao thông.
Nếu trong quá trình mà tham gia thông mà phát hiện những đối tượng nghi vấn đi bám theo mình.
Thì cũng có những chú ý có thể dừng lại hoặc là đến những nơi đông người.
Thì đối tượng sẽ không thực hiện hành vi cướp giật tài sản được.
Cùng với sự tích cực của lực lượng công an trong việc phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm cướp giật tài sản thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tố giác tội phạm, tự có biện pháp để bảo vệ tài sản của mình.
Và chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ khi tham gia giao thông.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Sáng nay, công an cùng với các lực lượng chức năng và người dân đã giải cứu một phụ nữ.
Có biểu hiện bất thường, leo lên dây điện đánh đu tại khu vực chợ xã Yà Cao.
Vào sáng ngày 12 tháng 9, người phụ nữ leo lên trụ điện tại khu vực chợ Ea Cao.
Thuộc thôn 1 xã Ea Cao. Sau đó người này bò theo dây điện rồi đánh đu thả mình xuống.
Người dân chứng kiến đã nhanh chóng gọi điện báo lực lượng công an đến giải cứu.
Ngay sau đó, người phụ nữ được đưa về trụ sở công an xã Ea Cao để lấy lời khai.
Bước đầu xác định người này tên là Nguyễn Thị Anh, 32 tuổi.
Trú tại xã Hòa Đông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Hiện lực lượng chức năng đang liên lạc với gia đình để xác minh làm việc. Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tượng Đặng Thị Tươi, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại Trần Hưng Đạo, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Cao 1m55, mặt có nám tàng nhang và có sẹo cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Tống Anh Tài, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Bùi Thị Ánh Tuyết, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 1.
Thôn Vân Tiến, xã Khánh Vân, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.